Thưa quý vị, sau những bê bối của hàng loạt các trung tâm đăng kiểm trên cả nước.
Thì mới đây các cơ quan chức năng lại phát hiện các sai phạm tại một số trung tâm dạy lái xe.
Cụ thể, một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T có địa chỉ tại phường Tân Tiến.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cùng một số địa điểm đặt văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa.
Qua khám xét thì công an đã niêm phong và thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành làm việc thu thập một số thông tin liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh về một số dấu hiệu sai phạm liên quan.
Đến chiều qua thì việc khám xét đã được hoàn thành.
Đồng thời trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T cũng đã phải tạm thời khóa cửa cổng.
Đây là trung tâm dạy lái xe lớn nhất của tỉnh Đồng Nai.
Ngoài Đồng Nai thì trong những năm gần đây, trung tâm này còn mở nhiều chi nhánh.
Tại một số tỉnh thành khác trên cả nước.
Trước đó, trong chuyên án điều tra.
Phạm tại cục đăng kiểm và các trung tâm đăng kiểm.
Trong đó tại tỉnh Đồng Nai thì vào tháng 1 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can là nhân viên tại hai trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
D và 6004 D tại thành phố Biên Hòa.
Trong đó bị can Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T.
Bị khởi tố về hành vi đưa hối lộ.
Gần đây trên một số tuyến đường nội thành thành phố Hà Nội.
Tái diễn tình trạng điều khiển xe máy, mô tô phân khối lớn.
Ngang nhiên chạy thành đoàn với tốc độ cao đi vào đường cấm.
Lạng lách đánh võng, nẹt bô, dọa người cùng lưu thông, gây bức xúc trong dư luận.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Tại khu vực ngã tư Hàng Bài Trần Hưng Đạo.
Nhóm thanh thiếu niên cả nam và nữ với hàng chục xe máy không có biển số.
Tất cả đều không đội mũ bảo hiểm, bấm còi inh ỏi rồi lao nhanh qua ngã tư.
Khiến tất cả mọi người đi đường giật mình hoảng sợ.
Tại nhiều tuyến phố khác thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm như là Trần Quang Khải.
Lê Lai, Lê Thánh Tông, Tràng Tiền cũng có thể dễ dàng bắt gặp những đối tượng.
Ngổ ngáo trên xe chạy xe máy, rồ ga tạo ra những âm thanh gây náo loạn đường phố.
Đặc biệt có những đối tượng mang theo dao hung khí liên tục thị uy người đi đường.
Khi gặp cảnh sát, chúng sẽ vứt bỏ hung khí rồi phi xe tẩu thoát.
Nhiều đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ, hầu hết ở độ tuổi từ 17 đến 20 tuổi.
Trong thời gian tới, với quyết tâm đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Nhất là trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Và đặc biệt là các tổ công tác 141 sẽ tiếp tục triển khai mạnh các phương án.
Nhằm kịp thời phát hiện, chấn áp, xử lý nghiêm đối với những thanh thiếu niên có biểu hiện.
Hành vi can quấy, gây dối trật tự công cộng, đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Tổ tuần tra 8394 công an phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện một xe ô tô ngoại tỉnh.
Có dấu hiệu vận chuyển hơn chục bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào thời điểm trên, tổ tuần tra công an phường An Hải Tây phát hiện xe ô tô do tài xế Đào Văn Huy.
Trú tại quận Sơn Trà điều khiển, đang dừng tại đường Mai Hắc Đế có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra hành chính. Tổ tuần tra phát hiện bên trong xe có 12 bình khí nghi là khí cười.
Và nhiều bong bóng dùng để chứa khí. Qua làm việc, tài xế Huy khai nhận đây là khí N2O chưa qua sử dụng.
Đang vận chuyển đi giao cho khách. Số khí cười trên được Huy đặt mua của một số đối tượng trên mạng xã hội.
Và đem về để bán kiếm lời. Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an phường An Hải Tây, quận Sơn Trà đã lập hồ sơ ban đầu tạm giữ toàn bộ số khí cười trên.
Và bàn giao cho đội cảnh sát kinh tế công an quận thụ lý theo thẩm quyền.
Ngày hôm qua đã xảy ra vụ cháy tại chợ Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây thiệt hại về tài sản đối với 16 kiosk, ước tính trị giá nhiều tỷ đồng.
Ngay sau khi phát hiện cháy, ban quản lý chợ Bình Thành cùng với người dân đã sử dụng phương tiện chữa cháy.
Tại chỗ để dập lửa, nhưng do các kiosk khóa cửa nên không thể dập tắt.
Được đám cháy. Đám cháy tiếp tục lan sang các kiosk lân cận.
Ban quản lý chợ nhanh chóng báo tin cho công an huyện Thanh Bình và lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Tháp đến hỗ trợ.
Lực lượng chức năng và người dân đã nỗ lực chữa cháy suốt hơn một giờ đồng hồ.
Thì đám cháy được khống chế dập tắt. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được ngành chức năng điều tra làm rõ.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk.
Mưa to kèm theo gió giật bất ngờ.
Cây sao đen bị gió lốc bật gốc và đổ ngang xe.
Khiến một người phụ nữ đang đậu xe bên lề bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Hàng chục người dân xung quanh đã phải cùng nhau nhấc cây ra để đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Theo các bác sĩ của bệnh viện thì nạn nhân đang trong quá trình phục hồi.
Và trong tình trạng khá nguy kịch với nhiều vết thương rất nặng như gãy xương cổ, xương cột sống.
Hiện các bác sĩ thuộc khoa cấp cứu đang huy động nhân lực.
Để nỗ lực cứu chữa cho bệnh nhân.
Lực lượng chức năng cũng đã có mặt ở hiện trường để dọn dẹp cây ngã đổ chắn ngang đường.
Vụ cây sao đen đổ ngoài đường để đè một người phụ nữ còn làm hư hỏng.
Một bình biến áp của ngành điện và một chiếc ô tô 5 chỗ đậu bên đường.
Thưa quý vị, với số ca nhiễm COVID-19 ngày một tăng gần 100 ca mỗi ngày.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã khuyến cáo người dân khi đi siêu thị.
Quán bar, rạp chiếu phim hay là đi xe buýt thì phải đeo khẩu trang để phòng chống dịch.
Văn bản của thành phố Hà Nội thì đã được ban hành hỏa tốc nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch tại thủ đô.
Và truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận về công tác này.
Tại một số điểm công cộng tập trung đông người vào dịp cuối tuần.
Tại tuyến phố đi bộ khu vực quận Hoàn Kiếm.
Nơi đây tập trung khá đông người dân đến vui chơi vào dịp cuối tuần.
Bên cạnh nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Lực lượng công an còn thường xuyên đưa ra khuyến cáo với người dân về việc đeo khẩu trang nơi đông người. Chúng tôi có tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự và đồng thời là sẽ nhắc nhở người dân, tuyên truyền để người dân nhận biết, nhận thức được cái tình hình đang diễn biến phức tạp, khuyến cáo người dân sử dụng khẩu trang khi vào các.
tại phượng hàng gai địa bàn có nhiều hoạt động dịch vụ
Tại phường Hàng Gai, địa bàn có nhiều hoạt động dịch vụ. Ngay khi có chỉ đạo của thành phố Hà Nội về thực hiện quy tắc 2K tại nơi công cộng.
Chính quyền sở tại cùng ngành y tế đã đến cơ sở lưu trú, quán ăn, địa điểm vui chơi công cộng để tuyên truyền nhắc nhở.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh nhà hàng, khách sạn phục.
Du khách nước ngoài.
Chúng tôi đã làm việc với các bên công ty du lịch và họ cũng nói rõ hơn là về cái lịch trình của khách đi đến tới Việt Nam như thế nào.
Và chúng tôi cũng nói luôn là cái biện pháp phòng dịch của Việt Nam bây giờ mà khi khách về đây.
Thì cái đầu tiên là khách vào cửa thì chúng tôi yêu cầu sát khuẩn tay, và cái thứ hai nữa là phải bịt khẩu.
Tôi cũng đã ngay lập tức triển khai việc thông tin tới nhân dân về tình hình dịch cũng như chỉ đạo của thành phố.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng sử dụng là hệ thống Facebook và cổng thông tin điện tử của phường.
Để đăng tải các nội dung về hướng dẫn người dân 2K và cộng vaccine.
Dù Hà Nội có yêu cầu thực hiện nghiêm hướng dẫn 2K của Bộ Y tế, các địa điểm du lịch trên địa bàn thành phố cũng lập tức thực hiện.
Tuy nhiên, đối với du khách, do mới dừng lại ở mức độ khuyến cáo nên nhiều người vẫn chủ quan không đeo khẩu trang tại các địa điểm công cộng như thế này.
Đến thời điểm hiện tại thì hình thức chủ yếu vẫn là hình thức tuyên truyền.
Khuyến cáo với bà con nhân dân, khuyến cáo là đeo khẩu trang và tích cực tiêm phòng vaccine.
Bằng vaccine này phòng bệnh COVID-19 và thực hiện những cái biện pháp phòng hộ cá nhân.
Trong bối cảnh dịch diễn biến ngày một tăng như hiện nay, việc thực hiện tốt thông điệp 2K, khẩu trang và khử khuẩn.
Tại các điểm công cộng hay sự kiện tập trung đông người sẽ góp phần rất lớn ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Đặc biệt là vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới. Một số cục nghiệp.
Vụ thuộc Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Có địa chỉ tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cùng một số địa điểm đặt văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa.
Qua khám xét, lực lượng công an đã niêm phong và thu giữ nhiều tài liệu liên quan có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Sau đó tiến hành thu thập một số thông tin để phục vụ công tác điều tra xác minh về một số dấu hiệu sai phạm.
Trước đó, trong chuyên án điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm và các trung tâm đăng kiểm, tháng 1 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can.
Là nhân viên tại hai trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005G và 6004G tại thành phố Biên Hòa.